Vào khoảng 8 giờ 45 phút sáng nay, ngày 28 tháng 8, một vụ cháy đã được phát hiện tại kho D3, Cảng Hà Nội, số 926 và số 383, đường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Theo người dân chứng kiến tại hiện trường, thời điểm trên, lửa bắt đầu bùng lên từ kho D2, sau đó lan sang các kho D3 và D1 ở bên cạnh.
Chỉ khoảng 15 phút sau, lửa và khói đen cuộn lên thành cột bao trùm khu vực kho chứa hàng.
Kho hàng này chứa thiết bị giáo dục, bóng đèn và nước đóng chai.
Nhận tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng trăm chiến sĩ tới hiện trường.
Công an phường Sở Tại cũng có mặt hỗ trợ điều tiết giao thông, giữ gìn an ninh trật tự tại khu vực trong giờ cao điểm sáng.
Lực lượng quân đội cũng được tăng cường tới hiện trường.
Cảnh sát chữa cháy phải đập nhiều mảng tường bê tông ở khu nhà kho, tiếp cận sâu vào nhà kho để phun nước dập lửa.
Do nhà kho chứa nhiều chất cháy thải ra khí độc, cảnh sát phải mặc quần áo bảo hộ, đeo mặt nạ chống độc và sử dụng bình khí để vào hiện trường.
Đối với công tác chữa cháy đối với dạng nhà kho nói chung thì nó có cái đặc thù là kho chứa nhiều hàng hóa dễ cháy.
Nên chính vì vậy mà cái lượng chất cháy nó nhiều thì cái tác động nhiệt nó sẽ lớn.
Thì tất cả những cái cấu kiện làm kho nó sẽ rất một thời gian rất ngắn thì nó sẽ dẫn đến là sập đổ cấu kiện.
Nên chính vì vậy mà.
Trong công tác cứu chữa thì ngoài cái việc chữa cháy, chúng tôi còn phải làm mát các cấu kiện xây dựng.
Nên chính vì vậy mà trong quá trình chữa cháy đến khi dập tắt đám cháy thì toàn bộ các cấu kiện chúng tôi đã bảo vệ được.
Và không dẫn đến việc sập đổ.
Công tác chữa cháy rất là nhanh.
Cái khó ở cái kho nữa rằng là về cái giao thông phục vụ chữa cháy cũng như là nguồn nước.
Thì nó cũng có những điều kiện hạ tầng như chúng ta biết, cảng Hà Nội đã được xây dựng rất từ lâu rồi.
Nên chính vì vậy mà cái công tác phòng ngừa đây đã và được quan tâm.
Nhưng mà thực tế khi xảy ra cháy với cái cấp độ huy động lực lượng và phương tiện thì cái lượng như vậy thì chắc chắn là sẽ rất là khó khăn.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Chưa có thông tin chính thức thiệt hại về người cũng như tài sản.
Tuy nhiên, phần lớn ba nhà xưởng chứa hàng hóa đều đã bị thiêu dụi.